Tin báo, tại bờ suối bản Hồng Tiến 1 có một người đàn ông đã tử vong, trên đầu có nhiều thương tích.
Nạn nhân sau đó được xác minh là anh Vi Văn Huệ, sinh năm 1985, trú tại bản Hồng Tiến 2, xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu.
Nhận định đây là một vụ án mạng nghiêm trọng, lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra, làm rõ và xác định thủ phạm gây án là Lữ Văn Hòa.
Tại cơ quan điều tra, Lữ Văn Hòa khai báo, trước đó anh Huệ có mâu thuẫn với bố của Hòa, sau đó anh Huệ tuyên bố sẽ chém hết đàn bò của gia đình Hòa.
Ít ngày sau, một con bò nhà Hòa bị chém gần đứt đuôi.
Tối 25 tháng 8, khi Hòa đi bắt nhái ở bờ suối thuộc bản Hồng Tiến 1 thì gặp anh Huệ.
Nghĩ lại việc con bò bị chém hôm trước là do Huệ gây ra nên Hòa âm thầm đi theo rồi rút một thanh gỗ ở hàng rào ven đường đánh mạnh vào đầu anh Huệ.
Sau đó Hòa tiếp tục nhặt hòn đá cạnh đường đánh liên tiếp hai nhát vào đầu anh Huệ, khiến anh này tử vong tại chỗ.